Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 với chủ đề Kiến tạo đô thị sáng tạo, tương tác, vai trò động lực của doanh nghiệp.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm và Sở Ngoại vụ Tp Hcm tổ chức sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 11 tới tại Tp Hcm.
Lần đầu tiên, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh tổ chức sự kiện nhằm giới thiệu với các nhà đầu tư về kế hoạch xây dựng khu vực phía đông thành phố.
Theo xu hướng đô thị sáng tạo. Dự kiến có hơn 600 đại biểu là chuyên gia kinh tế, nhà khoa học, nhà quản lý.
Các tổ chức và định chế tài chính cùng doanh nhân trong và ngoài nước sẽ tham dự để thảo luận về các mô hình tăng trưởng.
Và xu thế phát triển đô thị, doanh nghiệp trong hệ sinh thái sáng tạo, đề xuất cơ chế gắn kết giữa doanh nghiệp.
Với các viện nghiên cứu và chính quyền trong quá trình xây dựng đô thị sáng tạo.
Diễn đàn dự kiến sẽ tổ chức thường niên nhằm cập nhật, kế thừa và phát triển những kết quả đạt được qua mỗi lần tổ chức.